Thưa quý vị và các bạn, hơn 1 tỷ người là số lượng người mắc những khuyết tật ở các cấp độ khác nhau trên thế giới.
Theo thống kê của Liên Hợp Quốc, một nửa trong số những người này không nhận được sự chăm sóc y tế đầy đủ.
Nhiều người còn phải đối mặt với các rào cản trong việc hòa nhập vào các lĩnh vực đời sống xã hội.
Tại Việt Nam, việc hòa nhập của người khuyết tật luôn là một trong những yếu tố được quan tâm hàng đầu.
Bởi hòa nhập không chỉ để giúp cải thiện đời sống xã hội của người khuyết tật, mà còn là cách để thể hiện được quyền của mình.
Nhân ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của chúng tôi.
nhiều trình sát thông tin của quốc tế đã được phát triển
Lo trợ giúp người khuyết tật được ban hành và thực thi.
Nhận thức trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền, đoàn thể các cấp cũng như cộng đồng xã hội đối với người khuyết tật ngày càng được nâng cao.
Người khuyết tật ngày càng tự tin hòa nhập vào đời sống xã hội là những kết quả đã đạt được trong công tác chăm lo trợ giúp người khuyết tật tại Việt Nam.
Bên cạnh việc đảm bảo mức sống, người khuyết tật còn được tạo điều kiện hỗ trợ việc làm, dạy nghề, giáo dục y tế.
Không còn những hình ảnh người khuyết tật rụt rè không dám bước chân ra đường phố.
Không còn những hình ảnh người khuyết tật chỉ chờ đợi sự trợ giúp từ các chương trình từ thiện nhân đạo.
Chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy là cộng đồng người khuyết tật có nhiều dạng khuyết tật khác nhau và họ có nhiều khả năng khác nhau.
Nên chúng ta tạo ra một môi trường hòa nhập, bình đẳng và trao cơ hội cho họ, thì họ có thể làm được rất nhiều điều tuyệt vời.
Những điều mà chúng ta không thể hình dung được.
Tôi nhận thấy là ngày càng có nhiều người khuyết tật Việt Nam ra ngoài hơn. Họ đi học, đi làm và gặt hái được rất nhiều thành công.
Tôi cũng nhận thấy là nhiều người khuyết tật chưa thể hiện được hết khả năng của mình. Họ vẫn bị hạn chế bởi môi trường xung quanh.
Chỉ cần mỗi nơi, mỗi người cùng nhau chung tay tạo ra một môi trường hòa nhập cho cộng đồng người khuyết tật.
Thì điều đó có nghĩa là bạn đang rộng mở cánh cửa cho người khuyết tật, giúp cộng đồng người khuyết tật có thể phát huy được tối đa khả năng của mình.

Trẻ em gái khuyết tật và phụ nữ khuyết tật là những nhóm thiếu cơ hội nhất trong xã hội chúng ta.
Và điều này cũng là một trong những cái thực trạng không những Việt Nam mà còn ở các nước trên cộng đồng quốc tế nữa.
Thì theo Công ước quốc tế về người khuyết tật thì Công ước đã nhận ra rằng là phụ nữ khuyết tật và trẻ em khác khuyết tật là những nhóm mà chịu rất là nhiều rào cản.
Do đó mà chúng tôi rất là mong muốn là chúng tôi tạo ra những cái cơ hội.
Để cho các em được tham gia, các chị được tham gia và lên được tiếng nói của mình, chia sẻ với cộng đồng và mong muốn rằng cộng đồng lắng nghe tiếng nói của các chị em.
Ở Việt Nam, chúng tôi nhìn thấy có rất nhiều tổ chức đang làm những công việc rất tuyệt vời, thiết thực và ý nghĩa.
Chúng ta đang thấy ngày càng có nhiều đơn vị, tổ chức, hội nhóm chung tay vì người khuyết tật và cho người khuyết tật.
Đặc biệt trong lĩnh vực giáo dục, các bạn không chỉ giáo dục cho phụ nữ và trẻ em mà còn giáo dục cho cộng đồng hiểu hơn về những vấn đề này.
Sẽ còn rất nhiều việc phải làm trong lĩnh vực này, nhưng tôi tin là cũng như nhiều quốc gia khác, chúng ta sẽ nhìn thấy những bước phát triển tại Việt Nam.
Nhằm giúp cộng đồng người khuyết tật tăng cường khả năng hòa nhập, phát triển bền vững, bên cạnh việc thực thi các văn bản chính sách chung.
Tại các tỉnh, thành phố trên cả nước cũng đã chủ động triển khai và thực hiện nhiều hoạt động thiết thực mang lại hiệu quả cao.
Chỉ tính riêng tại thành phố Hà Nội trong năm 2019, công tác phát triển tổ chức đã đạt được kết quả đáng khích lệ.
Khi gần 1.000 hội viên được kết nạp mới.
Công tác giáo dục đào tạo, nâng cao nhận thức của hội viên, cộng đồng và giao lưu chia sẻ kinh nghiệm.
Công tác dạy nghề và tạo việc làm, hợp tác quốc tế thường xuyên được tổ chức.
Hội cũng tích cực tham gia đóng góp ý kiến xây dựng chính sách pháp luật và thông tin tuyên truyền.
Đặc biệt, việc thực hiện chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước được tích cực tham gia.
Như đóng góp ý kiến tại các hội nghị thúc đẩy thực hiện Công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật.
Dự thảo luật lao động sửa đổi, thông tư 01 về xác định mức độ khuyết tật.
Thúc đẩy thực hiện quyền tiếp cận công trình công cộng và giao thông công cộng của người khuyết tật.
Đóng góp ý kiến bổ sung và điều chỉnh các thiết bị dụng cụ trợ giúp người khuyết tật trong luật bảo hiểm y tế.
Vấn đề hòa nhập thì đã được khẳng định trong luật người khuyết tật cũng như là công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật.
Và cũng được khẳng định ở trong cái chương trình nghị sự đến năm 2030 là không ai bỏ lại phía sau.
Chúng ta đã có đạt được rất là nhiều cái thành tựu đáng kể trong cái lĩnh vực này.
Trẻ em thì rất nhiều em được đến trường được học và phụ nữ khuyết tật cũng như vậy.
chúng ta sẽ nhận thấy là nhận thức của xã hội đã thay đổi rất nhiều kể từ khi mà có pháp lệnh

Nhận thức của xã hội đã thay đổi rất nhiều kể từ khi mà có pháp lệnh.
Người tàn tật đến khi chuyển sang là luật người khuyết tật cũng như là các cái văn bản khác thì chúng ta thấy xã hội nhìn nhận người.
Vấn đề người khuyết tật đã khác trước rất nhiều.
Nhiều người khuyết tật đã ra đường hơn, nhiều người khuyết tật đã đi học, đi làm.
Cũng như thành phố Hà Nội, tại các tỉnh thành phố như Cần Thơ, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành khác.
Cũng đang nỗ lực không ngừng nhằm lồng ghép việc hòa nhập người khuyết tật vào các chương trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và chương trình hoạt động của các tổ chức.
Đoàn thể. Luật người khuyết tật, rồi Công ước quốc tế cho người khuyết tật, rồi các chính sách của nhà nước.
Để cho họ nhận thức, họ thấy rõ và từ đó họ xác định rõ trách nhiệm của mình.
Cần phải làm gì là một người công dân, không phải cái quyền của người khuyết tật là ngoài cái quyền công dân.
Nhưng mà thực hiện quyền công dân tốt, đồng thời họ xác định đây là một vấn đề xã hội.
Và làm thế nào đó cho toàn xã hội thấy được người khuyết tật là của toàn xã hội.
Chứ không phải của riêng cho người khuyết tật, để mà tạo điều kiện cơ hội cho người khuyết tật.
Là có cái ổn định được cái cuộc sống và có cái phấn đấu vươn lên trong cuộc sống.
Không chỉ riêng các tổ chức người khuyết tật, không chỉ riêng là các tổ chức phi chính phủ.
Mà ngay cả cái chính sách địa phương, cái chính sách của nhà nước cũng phải là quan trọng.
Bởi vì những chính sách này phải hòa hợp với nhau, những cái kế hoạch phải đi chung một con đường.

Thời gian qua, công tác trợ giúp người khuyết tật của Việt Nam đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Số lượng người khuyết tật được học nghề, tạo việc làm, hỗ trợ sinh kế ngày càng tăng.
Người khuyết tật được tham gia bình đẳng vào các hoạt động xã hội, sống độc lập, hòa nhập cộng đồng.
Được miễn hoặc giảm một số khoản đóng góp cho các hoạt động xã hội.
Được chăm sóc sức khỏe, phục hồi chức năng, học văn hóa, học nghề, việc làm, trợ giúp pháp lý.
Tiếp cận công trình công cộng, phương tiện giao thông, công nghệ thông tin, dịch vụ văn hóa, thể thao du lịch.
Và dịch vụ khác phù hợp với dạng tật và mức độ khuyết tật và các quyền khác theo quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó, hàng năm đã có hàng trăm tổ chức của người khuyết tật từ trung ương đến địa phương được thành lập mới.
Với những tên gọi phong phú đa dạng như hội, câu lạc bộ, trung tâm, v.v.
Một số hội đã có mạng lưới đến cấp tỉnh huyện và phát triển đến cấp xã.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người khuyết tật xóa bỏ mặc cảm, tự tin vươn lên hòa nhập xã hội.
và đóng góp tích cực vào tiến trình phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Công tác bảo đảm an sinh xã hội nhận được cái sự quan tâm hết sức là sát sao của Trung ương, của Bộ Chính trị cũng như là của Đảng, Nhà nước.
Chính phủ trong cái việc chăm lo bảo đảm cái an sinh xã hội đối với người dân. Công tác mà chúng tôi cho rằng thành công nhất đối với lại người khuyết tật là một là về cái ý thức, về cái ý thức mà cái chăm sóc rồi phục hồi chức năng đối với người khuyết tật, rồi quan tâm về cái phục hồi chức năng toàn diện.
Cũng như là trợ giúp toàn diện cho người khuyết tật là chúng ta đã quan tâm.
Và đi theo những cái định hướng mà của luật người khuyết tật cũng như là cái quy định của luật người khuyết tật.
Cũng như là cái khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới về phục hồi chức năng toàn diện.
Và cơ bản là tất cả người khuyết tật của chúng ta là đã tiếp cận tốt với lại các cái dịch vụ xã hội.
Rồi về y tế, về giáo dục, về dạy nghề.
Tiếp cận về các công trình giao thông rồi công trình tiếp cận.
28 tháng 11 năm 2014, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã phê chuẩn Công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật.
Và Quốc hội cũng không bảo lưu bất cứ một cái điều nào trong cái công ước quốc tế.
Điều đó chứng tỏ là Việt Nam quyết tâm hội nhập với thế giới.
Và cam kết với quốc tế là với Liên Hợp Quốc là Việt Nam sẵn sàng tham gia công ước.
Và thực hiện.
Công ước quyền của người khuyết tật ở tại Việt Nam.
Và ngày 5 tháng 2 năm 2015 thì công ước có hiệu lực trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Sau khi công ước được phê chuẩn.
Thì chính phủ cũng ra quy định 1100 để thực hiện công ước quốc tế.
Về quyền của người khuyết tật ở Việt Nam.
Chúng ta cũng đã thông qua luật người khuyết tật.
Thế rồi cũng phê chuẩn Công ước quốc tế về quyền của người khuyết tật.
Thì những năm gần đây thì quyền của người khuyết tật.
Cũng như là cuộc sống của người khuyết tật cũng được cải thiện rất là nhiều.
Cùng với các công tác người khuyết tật thường xuyên được triển khai thực hiện.
Mới đây nhất, ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Ban Bí thư đã ban hành chỉ thị số 39 về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác người khuyết tật.
Theo đó, Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ như.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cấp ủy, tổ chức đảng.
Các cơ quan tổ chức và nhân dân.
Trong thực hiện chủ trương quan điểm của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về trợ giúp người khuyết tật.
Tăng cường hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước.
Trong thực hiện chính sách pháp luật về người khuyết tật.
Đẩy mạnh xã hội hóa hoạt động trợ giúp người khuyết tật.
Phát huy vai trò trách nhiệm của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức xã hội.
Đối với các tổ chức của người khuyết tật, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của các tổ chức của người khuyết tật.
Đây có thể nói là nguồn động viên vô cùng to lớn.
Đối với cộng đồng người khuyết tật.
Khi nhận được sự quan tâm sát sao của Đảng, Nhà nước và cộng đồng xã hội.
Và cũng là một minh chứng cho thấy.
Những nỗ lực của Việt Nam trong các công tác chăm lo cho người khuyết tật.
Bảo đảm một môi trường hòa nhập giúp cộng đồng người khuyết tật phát triển bền vững.

Nhằm mục đích bảo vệ các quyền và nhân phẩm của người khuyết tật.
Công ước quốc tế về các quyền của người khuyết tật.
Đã được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua vào ngày 13 tháng 3 năm 2000.
Đây là một sự kiện nhân quyền quốc tế do Liên Hợp Quốc soạn.
Các quốc gia thành viên tham gia công ước.
Phải đảm bảo quyền được thụ hưởng bình đẳng.
Mọi dịch vụ công cộng của người khuyết tật.
Theo đó, các quốc gia thành viên công ước này.
Thừa nhận rằng.
Liên Hợp Quốc trong tuyên ngôn toàn thế giới về quyền con người.
Và trong các công ước quốc tế về quyền con người năm 1989.
Đã thống nhất tuyên bố rằng.
Mọi người đều có các quyền và tự do.
mà các công ước đó bảo vệ.
Không có sự phân biệt dưới bất kỳ hình thức nào.
Thừa nhận rằng.
Sự khuyết tật là một khái niệm luôn tiến triển.
Và sự khuyết tật xuất phát từ sự tương tác giữa người có khuyết tật.
Với những rào cản về môi trường và thái độ.
Những rào cản này phương hại đến sự tham gia đầy đủ.
Và hữu hiệu của họ vào xã hội.
Trên cơ sở bình đẳng với những người khác.
Thừa nhận rằng.
Người khuyết tật đang và sẽ đóng góp đáng kể cho phúc lợi chung.
Và sự đa dạng của cộng đồng quanh họ.
Và thừa nhận rằng.
Người khuyết tật càng hưởng trọn vẹn các quyền và tự do cơ bản của con người.
Và càng tham gia hoàn toàn vào xã hội.
Thì họ càng có ý thức gắn bó.
Điều đó mang lại tiến bộ đáng kể cho sự phát triển xã hội.
Về các mặt kinh tế, xã hội và nhân văn.
Cũng như công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Thừa nhận tầm quan trọng của việc tiếp cận với môi trường thể chất, xã hội, kinh tế và văn hóa.
Với y tế, giáo dục và thông tin liên lạc.
Trong việc giúp người khuyết tật hưởng đầy đủ các quyền và tự do cơ bản của con người.
Tin tưởng rằng.
Gia đình là đơn vị cơ bản và tự nhiên của xã hội.
Được xã hội và nhà nước bảo vệ.
Người khuyết tật và thành viên gia đình họ.
Cần được nhận sự bảo vệ và giúp đỡ cần thiết.
Để các gia đình có thể giúp người khuyết tật hưởng đầy đủ và bình đẳng các quyền của mình.
Tin tưởng rằng.
Một công ước quốc tế toàn diện và tổng thể.
Nhằm thúc đẩy và bảo vệ các quyền và phẩm giá của người khuyết tật.
Sẽ cống hiến đáng kể vào việc bù đắp sự thiệt thòi sâu sắc của người khuyết tật.
Và thúc đẩy sự tham gia của họ vào môi trường văn hóa, xã hội, kinh tế, chính trị và dân sự.
Với cơ hội bình đẳng ở các quốc gia phát triển cũng như đang phát triển.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.